Được mệnh danh là vương quốc dứa của tỉnh Lào Cai, những năm qua, cây dứa đã trở thành cây trồng chủ lực, góp phần xóa đói giảm nghèo, mang lại thu nhập ổn định cho người dân ở xã Bản Lầu, huyện Mường Khương.
Tuy nhiên, khoảng một tuần trở lại đây, hàng chục hecta dứa bỗng dưng chết bất thường, gây thiệt hại nặng nề cho người dân.
Vẫn từ đồi dứa này, năm ngoái gia đình anh Dương Văn Ngân ở thôn Nam Mạ 2 thu nhập gần 300 triệu đồng từ bán dứa.
Năm nay đồi dứa đến kỳ cho thu hoạch thì bỗng dưng quả dứa thối lõi, táp lá, hầu như mất trắng, công sức chăm bón cả năm đều đổ ra sông ra biển. Mấy năm trước ấy, năm vụ trước là tôi bán được 250 triệu là trừ hết các khoản chi phí rồi. Nhưng mà về đến năm nay một cái là cái nhà máy này hoạt động mấy cái dứa nhà tôi bị hỏng nhiều quá. Thế là thương lái Trung Quốc người ta đã đặt mua rồi, nhưng mà bây giờ người ta sang người ta cắt ra người ta bảo không lấy nữa, mà đã đặt tiền rồi bây giờ người ta bắt tôi hoàn lại trả lại số tiền.
Ngồi bên đống dứa hỏng, bà Lục Thị Lan cũng ở thôn Nam Mạ 2 chỉ biết kêu trời.
Thương lái đã ký hợp đồng thu mua dứa quả với gia đình, nhưng khi phát hiện tình trạng dứa bị hư hỏng đã hủy hợp đồng, khiến cho gia đình bà Lan không biết tiêu thụ đi đâu.
Để đầu tư trồng 3 vạn gốc dứa, bà Lan đã phải vay ngân hàng mấy chục triệu đồng mua giống và phân bón.
Máy này không, vườn này là thu được là tổng số là 60 triệu trong một năm. Mà bây giờ có được từ năm ngoái về đây thì nó không thối mấy, thương lái còn giúp gia đình lấy, năm nay thì thối hẳn thì gia đình cũng không biết bán cho ai mà cũng không dám bán cho ai nữa.
Nghĩa là năm nay không bán được tí nào.
Không bán được tí nào đấy, anh xem vườn dứa nó hỏng hết thế này thì bán cho ai đây?
Hàng trăm gia đình trồng dứa ở xã Bản Lầu cũng lâm vào cảnh tương tự khi hàng chục hecta dứa đang đến kỳ thu hoạch bị táp lá thối lõi.
Theo phản ánh của người dân, hiện tượng dứa táp lá thối quả bất thường là do khí thải từ khi nhà.
Máy luyện kim màu Tứ Đỉnh ở gần đó đi vào hoạt động.
Qua đánh giá sơ bộ ban đầu thì Sở Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng đã kết luận là hiện tượng cháy táp lá đây là không phải là do sâu bệnh gây ra.
Thế và hiện nay thì các sở ngành của tỉnh đã lấy mẫu về tỉnh để đề nghị là đi xét nghiệm để xác định cái nguyên nhân.
Tuy nhiên, cái giải pháp ban đầu đứng trước cái tình thế như vậy thì cấp ủy Đảng, chính quyền chúng tôi đã chỉ đạo các thôn tiến hành họp bà con nhân dân các thôn.
Cho lập danh sách các hộ gia đình bị thiệt hại.
Hiện nay thì chúng tôi đang cho các cái tổ công tác cán bộ của xã.
Trong 2 ngày nghỉ thứ bảy, chủ nhật tuần này thì cũng phải tập trung vào cùng với bà con để thống kê toàn bộ cái số diện tích và loại cây trồng bị thiệt hại.
Bước đầu các cơ quan chức năng đã loại bỏ nguyên nhân cây dứa táp lá thối quả là do sâu bệnh.
Đại diện nhà máy luyện kim màu Tứ Đỉnh không thừa nhận dứa chết do khí thải từ nhà máy.
Trước thực trạng này, cơ quan chức năng tỉnh Lào Cai cần sớm điều tra tìm rõ nguyên nhân và giải pháp khắc phục, bảo đảm ổn định đời sống cho người dân.